Hội nghị ứng dụng công nghệ 4.0 và công nghệ tiên tiến trong nuôi trồng thủy sản Việt Nam vừa được diễn ra tại thành phố Cần Thơ.
Tại Việt Nam, công nghệ 4.0 đã được nghiên cứu ứng dụng và thúc đẩy trong những năm gần đây.
Và tạo ra những giá trị rõ rệt cho ngành trồng trọt, chăn nuôi thủy sản.
Nuôi trồng thủy sản đóng góp trên 60% sản lượng thủy sản toàn quốc.
Tạo công ăn việc làm cho trên 1 triệu lao động trong lĩnh vực nuôi.
Nhưng bên cạnh đó, nuôi thủy sản cũng còn gặp phải nhiều khó khăn, thách thức như dịch bệnh nhiều.
Khó kiểm soát các vấn đề môi trường, biến đổi khí hậu, truy xuất nguồn gốc sản phẩm chưa tốt.
Còn lãng phí nhiều trong quá trình nuôi.
Tại buổi trao đổi, các diễn giả chia sẻ những quy trình nuôi, hiệu quả sử dụng thiết bị vật tư.
Và phân tích hiệu quả của công nghệ 4.0 trong nuôi trồng thủy sản ngành tôm.
Hội nghị thu hút gần 400 đại biểu là người nuôi tôm đạt hiệu quả cao khu vực đồng bằng sông Cửu Long.